Liên quan đến vụ sập tường công trình xây dựng tại khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Sáng nay, Đại tá Nguyễn Văn Kim, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã bắt khẩn cấp 4 đối tượng thuộc đơn vị nhà thầu thi công công trình.
Cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp ông Hà Huy Hải, sinh năm 1964, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga.
Cùng ba nhân viên của công ty gồm Nguyễn Quang Đoái, nhân viên đo đạc công trình.
Lê Xuân Trường, giám sát công nhân và Hà Huy Vĩnh Trường, nhân viên chấm công.
Đây là đơn vị nhà thầu thi công công trình xây dựng nhà máy công ty AV Healthcare bị đổ sập vào chiều ngày 14 tháng 5.
Trong sáng cùng ngày, lực lượng nhiều phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Sở Xây dựng.
Tiếp tục phong tỏa hiện trường để tiến hành khám nghiệm, thu mẫu bê tông phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, việc tìm kiếm các nạn nhân trong đống đổ nát đã tạm ngừng vào khuya ngày 14 tháng 5.
Do cơ quan chức năng xác định đủ số lượng công nhân tham gia thi công công trình, kể cả số nạn nhân tử vong và bị thương.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ 10 triệu đồng cho gia đình có nạn nhân tử vong và 5 triệu đồng đối với người bị thương.